Thưa quý vị, liên quan vụ nam sinh lớp 8 bị tấn công tử vong, ngày 21 tháng 5.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư Hà Nội cho biết.
Đã nhận được cuộc gọi từ mẹ của nạn nhân NHD thông báo em đã tử vong tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Luật sư tiết lộ mẹ cháu D khóc nức nở gọi điện cho ông và thông báo NHD đã tử vong tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Ngay trong chiều ngày 21 tháng 5, luật sư Thơm đã có mặt tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Để làm việc với cơ quan chức năng và mẹ đê trong việc pháp y nạn nhân theo quy định của pháp luật.
Sau khi hoàn tất thủ tục, mẹ và gia đình đã đưa em D về an nghỉ tại quê hương Phú Thọ.
Trong sự tiễn biệt rất xúc động của mọi người.
Trước đó ngày 19 tháng 3, Công an quận Long Biên tiếp nhận trình báo của gia đình cháu NHD sinh năm 2010.
Ở quận Long Biên về việc cháu đê đang chơi tại sân đình Lệ Mật, phường Việt Hưng bị tấn công trọng thương.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được.
Công an quận Long Biên xác định khoảng 15 giờ.
Ngày 17 tháng 3, cháu TVK sinh năm 2012 ở quận Long Biên chơi tại khu vực đình Lệ Mật.
Cháu TVK và NHD xảy ra mâu thuẫn, D tấn công K, sau đó cháu K chạy đi gọi anh trai là TVM để nhờ giải quyết mâu thuẫn.
Khi hai anh em đi bộ ra sân đình Lệ Mật thì gặp bố là anh TVT.
Sau khi nghe kể lại sự việc, anh Tê chở hai con ra sân đình Lệ Mật để làm rõ chuyện.
Khi đến khu vực đình Lệ Mật.
Anh Tê bảo hai con đi vào sân đình gặp ông nội đang có mặt ở đấy.
Sau đó anh Tê quay xe định ra về.
Lúc này anh Tê thấy cháu M chạy vào tấn công cháu D ngã ra đất.
Anh Tê vào can ngăn rồi chở hai con về nhà.
Sau đó anh Tê trở lại khu vực sân đình Lệ Mật thì thấy cháu D có biểu hiện choáng, mặt tái nên đã đưa vào Bệnh viện Đa khoa Đức Giang cấp cứu.
Sau đó nạn nhân được chuyển sang Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Ngày 26 tháng 3, gia đình chuyển bệnh nhân về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ điều trị.
Sau đó cháu bé được chuyển vào Bệnh viện Nhi Trung ương và tử vong tại đây.
Bình luận về sự việc, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, Ủy viên Ban chấp hành Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam cho rằng.
Khi tiếp cận thông tin vụ nam sinh bị đánh dẫn đến nguy kịch thì bất kỳ phụ huynh nào cũng bàng hoàng lo lắng cho sự an nguy của con em mình và thương nạn nhân.
Luật sư Đặng Văn Cường nêu quan điểm, tấn công cháu bé lớp 8 đến mức nạn nhân không còn có khả năng kháng cự và rơi vào tình trạng sống thực vật.
Là hành vi rất man dợ tàn nhẫn. Họ thực hiện hành vi một cách tàn bạo không khác gì đánh kẻ thù, thể hiện ý thức coi thường pháp luật.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật có thể xâm phạm đến tính mạng, sức khỏe của trẻ em, xâm phạm quyền trẻ em, quyền con người, quyền công dân và có dấu hiệu vi phạm pháp luật hình sự.
Ông Cường nhấn mạnh, sự việc này gây hoang mang trong dư luận, gây ra hệ lụy lâu dài đối với nạn nhân và gia đình nạn nhân.
Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam sẵn sàng tham gia để hỗ trợ pháp lý cho gia đình nạn nhân.
Cơ quan chức năng cần khẩn trương vào cuộc để xác minh làm rõ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Luật sư Cường phân tích, trong vụ việc, nạn nhân bị tấn công đến mức bất tỉnh mới được buông tha.
Rất có thể các đối tượng ra tay tưởng nạn nhân đã tử vong nên mới dừng tay.
Đáng chú ý, hành vi tấn công nghiêm trọng mà không ai phát hiện can ngăn, cứu giúp là vấn đề thực sự đáng lo ngại trong xã hội hiện nay.
Ông Cường cho rằng cơ quan điều tra sẽ vào cuộc làm rõ nguyên nhân sự việc, làm rõ danh tính của các đối tượng và xác định hậu quả gây ra đối với nạn nhân.
Trường hợp kết quả xác minh cho thấy kẻ tấn công cháu bé lớp 8 này đã đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Theo điều 12 Bộ luật hình sự thì sẽ phải chịu trách nhiệm hình sự về tội cố ý gây thương tích hoặc giết người.
Tùy thuộc vào tính chất nguy hiểm của hành vi và hậu quả có thể xảy ra.
Nếu các đối tượng đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự và hậu quả được xác định là rất nghiêm trọng.
Cơ quan điều tra sẽ xem xét động cơ mục đích đánh người, có nhằm mục đích là để sát hại nạn nhân hay không.
Hành vi có thể dẫn đến việc nạn nhân tử vong hay không.
Đây là căn cứ để xác định hành vi này sẽ bị xử lý về tội cố ý gây thương tích hay tội giết người.
Trường hợp kết quả xác minh cho thấy các đối tượng có mục đích sát hại nạn nhân hoặc hành vi có thể dẫn đến nạn nhân tử vong.
Các đối tượng này nhận thức được hành vi của mình có thể tước đoạt tính mạng nạn nhân, nhưng vẫn cố ý thực hiện hành vi.
Nạn nhân không tử vong do được cấp cứu kịp thời thì sẽ xử lý các đối tượng về tội giết người.
Theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự và hướng dẫn tại án lệ số 47 năm 2021 AL.
Hình phạt trong trường hợp này có thể là tù trung thân, tử hình đối với các đối tượng phạm tội đã đủ 18 tuổi.
Và có thể tới 18 năm tù đối với các đối tượng từ đủ 16 đến dưới 18 tuổi.
Nếu kết quả xác minh các đối tượng này không nhận thức được hành vi của mình, có thể dẫn đến việc nạn nhân tử vong.
Không có mục đích sát hại nạn nhân và hành vi không dẫn đến việc nạn nhân tử vong.
Thì các đối tượng này chỉ có thể bị xử lý về tội cố ý gây thương tích theo điều 134 Bộ luật hình sự.
Tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường cho hay, trong vụ việc này, độ tuổi của các đối tượng đã thực hiện hành vi xâm phạm đến tính mạng.
Sức khỏe của nạn nhân, nguyên nhân sự việc, diễn biến hành vi của các đối tượng và hậu quả có thể xảy ra đối với nạn nhân.
Là những vấn đề quan trọng để xác định có đủ căn cứ xử lý hình sự hay không. Nếu xử lý thì sẽ xử lý về tội danh gì.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ nam sinh lớp 8 tên NHD, sinh năm 2010, sống tại phường Việt Hưng, quận Long Biên, Hà Nội.
Bị hành hung dẫn đến nguy kịch ngày 25 tháng 3 đang khiến dư luận vô cùng phẫn nộ.
Mẹ cháu D cho biết gia đình chị đang làm thủ tục để đưa cháu D về nhà.
Người mẹ không kìm được xúc động, nói với giọng rưng rưng.
Cháu đã chết não hơn một tuần, các bác sĩ tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 cũng đã cố gắng hết sức.
Nhưng do cháu bị quá nặng, đến thời điểm hiện tại, gia đình tôi xác định là đã mất con rồi.
Chị cho biết sắp tới gia đình chị sẽ cố gắng giữ vững tâm lý để chuẩn bị lo hậu sự cho con trai được chu đáo.
Rồi mới tính đến những chuyện khác.
Mong muốn của gia đình là những người đã ra tay hành hung con trai chị sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Trước đó, ngày 25 tháng 3, đại diện Công an quận Long Biên, Hà Nội.
Cho biết đơn vị đang điều tra vụ nam sinh lớp 8 bị tấn công hội đồng dẫn đến nguy kịch.
Theo phản ánh của chị L, chiều 17 tháng 3, con trai chị là cháu NHD sinh năm 2010.
Học sinh lớp 8 trường trung học cơ sở Việt Hưng, phường Việt Hưng, quận Long Biên.
Chơi bóng rổ tại sân Mỹ Đình Lệ Mật.
Tại đây, D mâu thuẫn với cháu K, sinh năm 2010.
Mẹ nạn nhân cho biết cháu ca đã gọi anh trai sinh năm 2008 và bố ra.
Sau đó Ca và anh trai Ca tấn công với cháu.
D khiến thiếu niên này bất tỉnh tại chỗ.
Sau đó, D được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Quân y 108 và trải qua hai lần phẫu thuật.
Theo mẹ nạn nhân, hiện cháu tiên lượng xấu do bị tổn thương quá nặng nên sự sống của cháu gần như không còn.
Cố gắng duy trì sự sống từng ngày bằng máy thở.
Theo đại diện Công an quận Long Biên, sau khi nhận tin báo, đơn vị đã mời những người liên quan đến trụ sở để làm việc lấy lời khai.
Cơ quan chức năng đang củng cố hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định.
Vâng thưa quý vị, trước diễn biến vụ việc, luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội là người tham gia tố tụng, hỗ trợ pháp lý bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho gia đình nạn nhân cho biết.
Sáng nay, anh đã cùng gia đình cháu D chuyển nạn nhân về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ để duy trì thở máy.
Theo đó, luật sư Thơm cho biết cháu D nhập viện cấp cứu trong tình trạng hôn mê, khám ngoài không có dấu vết tổn thương.
Phần đầu không có biểu hiện bị vết thương hở. Khám trong thì bị chấn thương nặng.
Cháu đê đã được phẫu thuật 2 lần nhưng do vết thương quá nặng dẫn tới phải thở máy duy trì sự sống từng ngày.
Do sức đề kháng của trẻ tốt nên có thể kéo dài hơn so với người lớn tuổi.
Theo thông tin từ luật sư Thơm, quá trình điều trị cấp cứu, bác sĩ cho mẹ cháu biết cháu bị tổn thương nặng nhất phần hố gáy do bị tác động ngoại lực rất nhiều.
Gáy là phần nguy hiểm nhất và quan trọng nhất bị tổn thương nặng nên máu không lưu chuyển lên.
Não và tụ máu đen nên mới dẫn đến tình trạng nguy kịch.
Ngoài ra còn có những tổn thương khác trên vùng đầu nhưng không quan trọng bằng tổn thương phần hố gáy.
Mọi người đều thương cháu và rất bức xúc, mong xử lý nghiêm minh đối tượng gây ra cho cháu.
Theo nhận định ban đầu của luật sư, có thể thấy tình trạng của cháu là do lực tác động bằng vật tay mềm, chủ yếu vào vùng hố gáy dẫn tới.
Như vậy, có thể loại trừ nguyên nhân cháu bị lực tác động rồi ngã va chạm đầu với nền sân đình.
Cháu cao hơn 1m7, nặng hơn 60 kg, nếu ngã thì sẽ để lại những vết thương có thể như là xây xước, bầm tím, sưng ở phía trước trán, hai thái dương, đỉnh đầu phía sau.
Để có căn cứ xác định nguyên nhân dẫn đến tình trạng nghiêm trọng của cháu.
Cần dựa trên kết quả giám định pháp y của cơ quan chuyên môn về nguyên nhân và cơ chế hình thành vết thương.
Tuy nhiên, qua những nhận định sơ bộ ban đầu, quan điểm của luật sư thấy vết thương vùng hố gáy này khả năng là do lực tác động liên tục bằng vật tay mềm gây nên.
Và loại trừ việc va đập với vật tay cứng mặt phẳng là khó gây nên.
Theo lý luận định tội danh, nếu xác định đối tượng sử dụng vũ lực tấn công vào vùng gáy, đầu dẫn tới chấn thương nặng sẽ cấu thành tội sát hại người khác theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Trường hợp nạn nhân bị lực tác động làm ngã xuống nền chấn thương do bị tác động làm ngã sẽ cấu thành tội cố ý gây thương tích theo quy định tại Điều 134 Bộ Luật Hình sự.
Đối với vai trò của người bố của Ca.
Luật sư Thơm cho rằng cần xem xét vai trò đồng phạm bởi những căn cứ.
Biết con xảy ra mâu thuẫn nhưng do bênh con đã cùng hai con đi xe máy đến gặp bé để giải quyết.
Thông thường với việc trẻ em mâu thuẫn thì người bố cần phải hỏi rõ cháu bé sự việc, khuyên giải.
Nhưng ông bố này đã bỏ mặc để cho hai con xông vào tấn công bé D mà không can ngăn.
Nếu người bố có mặt, đứng ngay gần để mặc con tấn công cháu bé thì là người giúp sức, ủng hộ về tinh thần.
Nếu không có bố đến cùng thì các con đã không dám xuống tay tàn ác như vậy.